Nhưng đằng sau đó còn bao bài học được các ngành, các cấp và mỗi người dân rút ra để có thêm nghị lực, kinh nghiệm khắc phục hậu quả sau lũ, tiếp tục sản xuất, vươn khơi bám biển và chủ động đối phó với những trận lũ lụt tiếp theo.
Trong chương trình hôm nay và những số tiếp theo, chúng tôi xin lần lượt gửi tới quý khán giả từng mảnh ghép trong một bức tranh tổng thể về những thiệt hại và sự nỗ lực vươn lên của quân, dân vùng lũ Phú Yên trong trận lũ lịch sử vừa qua.
Những mong đây cũng là bài học kinh nghiệm cho các vùng có đặc thù địa lý tương đồng với Phú Yên.
Mở đầu cho chuỗi chương trình này, xin giới thiệu với quý vị và các bạn một góc bức tranh thiệt hại nặng nề nhất sau lũ tại Phú Yên, đó là ngành nông nghiệp. Xin mời quý vị và các bạn cùng đón xem.
Trong trận lũ lịch sử kéo dài từ cuối tháng 10 sang đầu tháng 11.
Năm 2016 vừa qua, về mức độ thiệt hại được so sánh xấp xỉ với ngưỡng thiệt hại của trận lũ lịch sử năm 2009.
Ngoài số người chết lên đến 7 người và một người mất tích, thì trận lũ lịch sử này cũng đã nhấn chìm gần 10.000 ngôi nhà.
Qua thống kê sơ bộ ban đầu của ngành nông nghiệp cho thấy, về sản xuất nông nghiệp, diện tích lúa bị ngập, ngã đổ là 1.977 ha.
Diện tích mía bị ngập, ngã đổ 2.252 ha.
Diện tích hoa màu khác 4.000 ha.
Diện tích đất canh tác bị bồi, xói lở 50 ha.
Số gia cầm chết 15.106 con.
Số gia súc chết 235 con.
Về thủy sản, ghe, thuyền bị chìm 7 chiếc.
Số tôm hùm bị chết 2.000 lồng.
Diện tích hồ nuôi tôm, ốc bị ngập, sạt lở 665 ha.
Số lượng muối bị cuốn trôi 300 tấn.
Về công trình thủy lợi, kênh mương bị.
Sạt lở, bồi đắp, hư hỏng.
Đê, kè bị vỡ, bờ sông, bờ bao xói lở 540 m khối.
Đất đổ, sụp lở, bồi đắp 3.113 m khối.
Theo người nuôi trồng thủy sản chia sẻ.
Mức bờ kè quanh hồ phải cao hơn mức thủy triều khoảng 2 mét.
Nhưng qua đợt lũ vừa rồi thì nước lũ về đã cao hơn cái mức bờ kè độ khoảng 5 đến 60 phân.
Và toàn bộ cái diện tích nuôi tôm này bị nhấn chìm dưới làn nước lũ.
Toàn huyện Tuy An thì theo thống kê sơ bộ đã có khoảng trên 20 héc ta đã bị nước lũ cuốn đi.
Theo chủ hồ nuôi tôm cho biết, toàn xã An Ninh Đông có hơn 50 hồ nuôi tôm nước lợ dọc cửa biển Tiên Châu.
Nơi con sông Kỳ Lộ đổ ra biển.
Diện tích mỗi hồ từ 500 đến 1.000 m hai, nhưng trong cơn lũ về vào đêm ngày 3 tháng 11.
Đã làm toàn bộ diện tích hơn 50 hồ nuôi tôm cùng trang thiết bị máy móc.
Đều bị nhấn chìm trong nước lũ từ 70 cm đến 1 m.
Diện tích nhà tôi, riêng nhà tôi không là 1 ha. Chi phí vào tôm, sản xuất tôm thì hết 100 triệu và thiệt hại vào hồ và tài sản này là khoảng 100 triệu nữa. Trên xã Ninh Đông này thì thiệt hại vào tôm thì ai cũng có, người nào cũng có 10 vạn, 20 vạn. Người nào là nói chung cũng có hồ là có hộ hiện bây giờ là cũng thất thoát là trên vài trăm triệu.
Nhưng mà thấp nhất là cũng vài ba chục triệu.
Cũng ở trong tình trạng bị nước lũ nhấn chìm hết toàn bộ diện tích hồ nuôi tôm.
Khi lũ rút, đáy hồ trơ ra những xác tôm còn mắc kẹt lại.
Người chủ hồ tôm Nguyễn Văn Vũ chỉ còn biết còng lưng mót nhặt những xác tôm.
Những mong cứu.
Vớt được phần nào vốn liếng và công sức lao động bấy lâu.
Nghề nuôi tôm bấp bênh, 16 năm gắn bó với hồ tôm, hai lần bị thiệt hại trong lũ.
Đó là trận lũ lịch sử năm 2009 và trận lũ này.
Cộng với nhiều lần dịch bệnh, tôm mất trắng.
Giờ thì người ngư dân này không chỉ trắng tay.
Mà trên tấm lưng còn phải gánh món nợ hơn 50 triệu đồng vốn vay ngân hàng.
Bàng hoàng, đau xót vẫn làm cho người đàn ông này không nói nên lời.
Nó tràn nó đi hết rồi, còn người nào còn lại nó chết hết.
Tôm vô cỡ đi rồi lớn nhỏ gì nó bữa nó đi không con con.
Hồ gì bể tan tành.
Còn đối với người phụ nữ này, sau 10 năm đến đây thuê đất nuôi tôm, bà đã phải chắt chiu, dành dụm toàn bộ tài sản.
Cộng với việc chạy vạy vay vốn từ bạn bè, ngân hàng, bao nhiêu vốn liếng và công sức thức khuya dậy sớm của họ những mong cho một vụ mùa bội thu.
Nhưng chỉ qua một đêm lũ về, gia đình bỗng trở nên trắng tay bên cạnh những xác tôm ươn đỏ.
Đau xót hằn rõ lên những đôi mắt quầng sâu và những đôi tay chai sạn.
Họ đang cố vớt vát lại tài sản và công sức từ những gì lũ dữ để lại.
Hết luôn vô giống như là tiền thức ăn, tiền xử lý hồ hết á, là 130. Bây giờ mưa lũ về thì thiệt hại còn bao nhiêu ạ? Còn đây là như bán lại là hồi sáng giờ là bán được mười mấy triệu. Bán được mười mấy triệu mà tôm là được 30 ngàn là tôm tư á.
Còn tôm đã ở đây là cũng như dục cha chị em xúm lem này cha chị em ăn, chứ còn không bán được cái thứ đây.
Còn tại vùng nuôi tôm hùm ở hai thôn Hòa Lợi và Hòa Thạch, xã Xuân Cảnh, thị xã Sông Cầu.
Hơn 230 hộ dân đành ngậm ngùi đào hố chôn lấp.
Tôm hùm với số lượng lên đến hơn 400.000 con đủ kích cỡ, ước tính thiệt hại ban đầu lên đến hơn 31 tỷ đồng.
Đây là vùng nuôi tôm hùm lớn nhất tỉnh Phú Yên và năm nay cũng là năm tôm hùm chết nghiêm trọng nhất trong vòng 10 năm qua.
Tôm đây là hiện tại con tôm đây là 1,6 triệu một ký, là một tôm là 1 ký là 1,6 triệu, 1 ký 2 ký 3 là 2 triệu.
Bây giờ 2 triệu bỏ đi, bỏ túi đi, thấy không? Đó.
Người tôm nhiều thì nó thiệt hại nhiều, người ít thiệt hại ít.
Toàn bộ là cái đầm từ.
Đến thời điểm này, những con tôm hùm đã hơn 8 tháng tuổi.
Chi phí cả giống, công nuôi và thức ăn cho tôm bình quân mỗi con đã lên đến hơn 500.000 đồng.
Những người chủ dự kiến sẽ xuất bán lứa tôm này vào cuối năm nay.
Nhưng lũ về từ đêm 3 tháng 11 để lại hậu quả tôm chết hàng loạt đã khiến nhiều gia đình nơi đây thiệt hại từ vài trăm triệu đồng.
Đến hơn 1 tỷ đồng và khó có cơ hội tái thả nuôi trong vụ tới.
Giờ đâu tiền ông nữa nuôi hết tội, vốn liếng hết tội, có nhiêu đó sạch đất hết tội.
Cái ông bà thương hay cho vài ba đâu ba trăm con hay năm bảy trăm con, cứ có nhiêu cái vậy dồn vô.
Thì năm nay vậy được cái đồng nào vậy cứ tuốt vô cứ vậy không mà có gì đâu nữa đâu nuôi.
Mất tiếng ti hết tuổi rồi ạ.
Thực ra nếu như về mặt kỹ thuật hay là mặt môi trường, cái tác động bởi môi trường thì giả như đây là do cái thiên tai.
Ủy ban nhân dân thị xã sẽ đề xuất với cấp trên là trong vấn đề là khoanh nợ, giãn nợ.
Đề nghị với Trung ương là có quan tâm hỗ trợ cho cái đối tượng nuôi tôm hùm.
Theo chân ông Nguyễn Văn Sáu, trưởng phòng nông nghiệp huyện Tuy An đi khảo sát những tuyến đê ngăn mặn bị thiệt hại sau lũ.
Chúng tôi được biết con đê bị đứt gãy này đi kèm với đường ống dẫn nước ngọt.
Điện cho hàng trăm hộ dân sinh sống bên ngoài tuyến đê cũng bị gián đoạn, giao thông nối hai bên bờ bị chia cắt.
Con đê chúng ta đang đứng đây là có chức năng là ngăn mặn.
Giao thông của hai thôn của Phú Hội An Ninh Đông và Xuân Phu của An Ninh Tây.
Khi nó bị vỡ thì nước mặn sẽ tràn vào đồng ruộng và chia cắt giao thông của hai thôn.
Cho nên là một cái nguy cơ rất lớn, ảnh hưởng lớn tới đây, đồng ruộng sẽ bị nhiễm mặn.
Và ảnh hưởng đến cái vụ sản xuất đông xuân 2016 2017 sắp được triển khai.
Một phần giữa xã An Ninh Đông và An Ninh Tây.
Một đoạn đường đê ở đây đã bị sạt lở.
Con đê này cũng cách cửa biển có 500 mét thôi.
Và nước biển đã xâm lấn vào bên trong ruộng đồng của người nông dân.
Nếu đoạn đê này không được nhanh chóng khắc phục kịp thời.
Thì vụ đông xuân sắp tới, đồng bào không cày cấy được.
Và một dự báo.
Khi tại các vùng ven biển như các huyện Tuy An, Sông Cầu, Phú Hòa và thành phố Tuy Hòa.
Ngư dân và nông dân đang phải gánh chịu tình trạng hồ nuôi tôm sú.
Lồng nuôi tôm hùm chết hàng loạt, lúa ngập sâu trong nước.
Đê ngăn mặn bị đứt gãy, kênh mương sạt lở, giao thông chia cắt, mất điện, mất nước.
Thì ở các huyện miền núi như Đồng Xuân, Sơn Hòa, Sông Hinh.
Nông dân đang phải chạy đôn chạy đáo tận thu sắn sau lũ.
Đây là dãy sắn có diện tích hơn 1.000 m hai của anh Nguyễn Quang Trung.
Ở thôn Tân Bình, xã Xuân Sơn Bắc, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Đang thì phát triển sau khi lũ về bỗng trở thành rũ lá vàng vọt.
Do bị ngập sâu trong nước lũ 3 ngày liền. Giờ sáng mì đây nó phải ngập phải úng rồi, không có thể nào mà đỡ lâu được. Nguồn chờ nhà máy mà nhà máy giờ giá thấp quá, không biết là có nhổ bán được hay không đây nữa. Thì giá sắn năm nay thì nó cũng rẻ hơn năm ngoái mà nó bị thiệt hại gì nữa.
Thiệt hại nặng nề hơn là 1,5 hectare sắn ven sông Kỳ Lộ của gia đình nhà anh Trần Hoàn Thiện.
Ở thôn Long Nguyên, xã Xuân Long, huyện Đồng Xuân.
Do bị ngâm nước lũ nhiều ngày nên giờ nước cạn, chúng đã bị ngã đổ và xói lở gốc hoàn toàn.
Có bán cũng không ai muốn mua vì độ bột chẳng còn bao nhiêu.
Toàn huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
do bị ngập sâu trong nước lũ ba ngày liền
do bị ngập sâu trong nước lũ ba ngày liền nên giờ nước cạn chúng đã bị ngã đầu và xói lở gốc hoàn toàn
Sự khuyến cáo của ngành nông nghiệp.
Cố tình nuôi trồng tôm.
Ở trong cái vụ ba vụ mà.
Khi mà nước lũ về thì.
Người nuôi trồng thủy sản không có những phương tiện ứng phó.
Dẫn đến việc là nước lũ.
Đã cuốn trôi rất nhiều héc ta nuôi trồng tôm.
Tại huyện Tuy An.
Thế ông có nhận định như nào về cái nguyên nhân này ạ?
Đúng rồi, cái đấy chuyện đó.
Là ngành đã khuyến cáo.
Không có sản xuất vụ ba.
Sợ ảnh hưởng.
Về cái lũ lụt.
Cũng như là không cái an toàn.
Nhưng mà do là.
Bà con là tự phát.
Cái đấy là cái do là.
Bà con tự phát cho nên là.
Cái này là cũng là thiệt hại cũng rất là lớn.
Cho nên là.
Cái này là cũng chứng minh rằng là cái việc.
Đó là cái việc nuôi tôm vụ ba.
Là cái việc là giống như là việc trái mùa.
Là không nên sản xuất.
Nó ảnh hưởng đến cái vấn đề thiệt hại kinh tế.
Ngư dân. Vậy thì để tránh những cái thiệt hại.
Nuôi tôm vụ sau.
Đặc biệt là những cái mùa lũ sau thì ông có khuyến cáo gì về cái việc nuôi tôm?
ông khuyến kháo về việc nuôi tôm vụ ba
Thì cái việc.
Mà đã thiệt hại á.
Thì ngành cũng đã chỉ đạo cho.
Chi cục Thủy sản.
Phối hợp với các địa phương.
Đánh giá lại vấn đề thiệt hại.
Để là cái gì?
Thứ nhất là phải có chính sách hỗ trợ giống.
Thứ hai nữa là xử lý về cái môi trường.
Và cái giải pháp kỹ thuật.
Để là tiếp tục đưa vào cái hoạt động sản xuất.
Thứ ba nữa là vấn đề là.
Phối hợp với ngành ngân hàng.
Để là khoanh nợ hoặc là giãn nợ.
Hoặc là và tiếp tục cho vay.
Để cho hộ.
Người dân là tiếp tục là phát triển sản xuất.
Vâng ạ, một cái hiện trạng.
Sau khi lũ lụt để lại.
Đó là tình trạng các con đê chắn sóng bị vỡ.
Các bờ kè bị xói lở.
Điều này đã ảnh hưởng trực tiếp.
Đến cái vụ sản xuất đông xuân.
Sắp tới của người nông dân.
Vậy thì ngành nông nghiệp có những cái giải pháp gì?
Để khắc phục tình trạng này ạ?
Đối với cái mảng thủy lợi.
Thì thứ nhất là cũng đã sẽ chỉ đạo cho.
Chi cục Thủy lợi.
Thứ nhất là vấn đề là kiểm đếm lại.
Khảo sát lại tất cả các cái khu.
Các cái hồ đập.
Cũng như là các cái đê kè.
Bờ suối lở.
Thì để là đề xuất cho.
Ủy ban nhân tỉnh là khôi phục.
Lại cái vấn đề sản xuất.
Thì trong thời gian nhanh nhất.
Một trong những cái phương án quan trọng.
Trong công tác phòng chống lụt bão.
Của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Đó là chúng ta phải quy hoạch một cái bản đồ phòng chống ngập lụt.
Vậy thì Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Tỉnh Phú Yên đã có cái phương án.
Xây dựng cái bản đồ này như thế nào ạ?
Xây dựng cái hệ thống.
Bản đồ ngập lụt và ngập lũ.
Và cho những cái vùng trũng, vùng thấp.
Là cái điều này rất là cần thiết.
Để làm sao địa phương.
Theo dõi để là cảnh báo kịp thời.
Cái việc này các địa phương vẫn kiến nghị.
Bộ và bộ chưa có triển khai.
Mà chưa có bàn giao lại cho tỉnh.
Trong trận lũ lịch sử vừa qua.
Thì bài học kinh nghiệm.
Của chúng ta rút ra được gì?
Trong cái công tác phòng chống lụt bão.
Đối với ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn ạ.
Nhờ cái vấn đề có phương án.
Cũng như là cái vấn đề ứng cứu.
Cho nên là phải nói là cái việc thiệt hại.
Phải nói cũng là thấp.
So nếu mà chúng ta không có cái giải pháp.
Không có phương án.
Là kịp thời thì phải nói rằng là.
Cái mức thiệt hại nó lớn hơn.
Đặc biệt là cái người chết.
Thì hầu hết là cái vấn đề tính chủ quan.
Cái thứ hai nữa là cái vấn đề là cách điều hành.
Thông báo xả lũ.
Là cái vấn đề tuyên truyền.
Cái này là cũng phải là một rút kinh nghiệm.
Trong vấn đề tới.
Đặc biệt là cái việc vấn đề xả lũ.
Ở đây là liên quan bộ ngành nông nghiệp.
Ủy ban tỉnh cũng đã kiến nghị cho Bộ Nông nghiệp.
Về vấn đề là cái quy trình xả lũ.
Liên hồ chứa.
Phải nói rằng là đối với Phú Yên là rất là phụ thuộc.
Cho nên là nếu không có cái quy trình.
Không có sự phối hợp chặt chẽ.
Thì ảnh hưởng vùng hạ du rất là lớn.
Và một cái thứ hai nữa là.
Cái vấn đề cái trang thiết bị.
Phải nói rằng là vẫn hiện nay.
Là vẫn còn thiếu một số cái vùng.
Ngập lụt. Ví dụ như là.
Cano mà như hay là xuồng.
Đặc biệt là những cái xuồng vận chuyển.
Người dân đi đến nơi an toàn.
Hiện nay là vẫn còn thiếu.
Đấy là những cái mà phải cần.
Phải có khắc phục trong thời gian đến.
Để làm sao đảm bảo cho vấn đề.
Lũ lụt hạn chế thấp nhất.
Cho vấn đề là cái thiệt hại.
Con người cũng như là tài sản.
Ông có khuyến cáo gì cho các cấp chính quyền?
Địa phương cũng như người dân trong công tác.
Phòng chống lụt bão để giảm thiểu.
Những thiệt hại của nông nghiệp.
Về khuyến cáo thì phải nói là cái đặc biệt là vấn đề.
Công tác tuyên truyền.
Phải làm tốt cái công tác tuyên truyền.
Hiện nay phải nói rằng là.
Do cái 7 năm mới có cái lũ.
Cho nên là người dân phải nói rằng là.
Có tính chủ quan.
Đặc biệt là có một số.
Vùng mà là công trình.
Hoặc là cái phần chăn nuôi.
Nằm trong cái con sông.
Lớn mà khi mà có lũ.
Thì mới tác động đến thiệt hại.
Cho nên là cái vấn đề là nâng cao.
Cái tuyên truyền người dân.
Nhận thức vấn đề đó là thứ nhất.
Vấn đề thứ hai là phải.
Làm tốt cái công tác là.
Phòng chống lũ lụt.
Và đặc biệt là cái.
Vấn đề là xử lý 4 tại chỗ.
Các địa phương phải chủ động.
Vừa qua thì Tuy An là tới.
Xã là phải nói ngập hoàn toàn.
Xã ngập một phần.
Tuy nhiên là có sự phối hợp chặt chẽ.
Với tỉnh thì tỉnh đã điều động là.
Cano, trong đó là.
Bên biên phòng Ba Camino.
Quân sự hai cano và.
Công an hai nô cho nên phối hợp.
Cùng với cano của.
Của huyện là 13 cano.
Cho nên là cái.
Việc di chuyển người dân.
Phải nói là tương đối là kịp thời.
Đến nơi an toàn.
Đấy là một cái điều phải nói.
Rút kinh nghiệm.
Mà cần phải có cái sự là.
Phối hợp chặt chẽ.
Và xử lý tình huống và đặc biệt là.
Cái vấn đề là bốn tại chỗ.
Để đảm bảo cho vấn đề là.
Xử lý tình huống và đặc biệt là.
Triển khai tốt cái phương án là.
Phòng chống lụt bão đã.
Ủy ban nhân tỉnh phê duyệt.
Vâng ạ, một trong những nguyên nhân nữa.
Được đánh giá đó là cái tình trạng.
Xả lũ ở các hồ thủy điện.
Vậy thì là người quản lý của ngành.
Nông nghiệp phát triển nông thôn.
Thì ông đánh giá sao về cái nguyên nhân?
Xả lũ, cái sự phối kết hợp giữa.
Cơ quan thủy điện nơi xả lũ.
Với chính quyền địa phương đã tốt hay chưa ạ?
Hiện nay là cho rằng này là chưa phối hợp tốt.
Cho nên Phú Yên vẫn còn là phụ thuộc.
Đặc biệt là cái xả lũ của cái sông Ba Hạ, thủy điện sông Ba Hạ.
Vẫn còn là bị động.
Và là chưa có một sự phối hợp chặt chẽ.
Cái quy trình xả lũ của liên tỉnh, liên hồ.
Cho nên là dưới này là vùng hạ du là.
Thường thường là lạnh đủ.
Và đặc biệt là nếu mà không.
Năm vừa rồi, hiến tặng vừa rồi.
Không có điều chỉnh được cái vấn đề là.
Xả lũ kết hợp với vấn đề tính toán.
Triều cường thì sẽ ảnh hưởng rất là lớn.
Trong vấn đề.
Ảnh hưởng thiệt hại của vùng hạ du.
Cho nên.
Cái việc này thì.
Ủy ban tỉnh cũng đã kiến nghị.
Là sẽ có một cái hội thảo.
Bộ Nông nghiệp phải tổ chức hội thảo.
Gồm các tỉnh mà có liên quan đến.
Cái quy trình xả lũ liên tỉnh, liên hồ đấy.
Để làm sao có một sự phối hợp chặt chẽ.
Để đảm bảo cho vấn đề là.
Tránh cái việc thiệt hại cái vùng hạ du.
Vâng ạ, xin cảm ơn ông đã tham gia với chương trình. Là tỉnh có bờ biển dài gần 200 km nên Phú Yên.
hoặc giải quyết những kinh nghiệm
Đi biển quý báu của mình.
Và các bạn cùng theo dõi. Câu chuyện suốt gần 10 tiếng đồng hồ.
Ngâm mình giữa hai làn nước dữ.
Là sóng biển và nước lũ.
Được chàng trai trẻ 21 tuổi.
Võ Tấn Sang và người bố của cậu.
Kể lại trong tâm trạng vẫn chưa hết bàng hoàng.
cái đó là nước lột xuống

Đập vô là lật ghe, lật từ ghe từ từ rồi mọi người trên thuyền lúc đó đều.